Bên cạnh đó, vai trò, nhận thức, trách nhiệm của người đứng đầu doanh nghiệp đơn vị còn chưa cao.
Chưa quyết liệt trong việc đổi mới hoạt động doanh nghiệp, công khai minh bạch, đúng quy định pháp luật.
Bảo đảm nguyên tắc thị trường, chống lợi ích nhóm trong cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước.
Tôi nghĩ là về mặt chính sách và quyết tâm thì ta đã có rất rõ ràng rồi, định hướng rõ ràng.
Nhưng mà cái khó ở đây là ta tổ chức thực hiện, bởi vì cái việc thay đổi đó nó liên quan đến đụng chạm đến quyền lợi.
Nhiều cá nhân. Thì tôi nghĩ cái khó nhất đó chính là cái tổ chức thực hiện.
Cái cơ chế làm sao để cho các cái nhóm lợi ích không được sử dụng cái quyền lực của mình tạo nên một cái sự liên kết.
Để làm méo mó đi một cái ý nghĩa rất là tốt của cái việc cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và đổi mới doanh nghiệp nhà nước.
Hiện Bộ Tài chính đã đưa ra 9 giải pháp với mục tiêu đẩy nhanh quá trình cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước trong năm 2019, trong đó khẩn trương hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Phục vụ quá trình sắp xếp cổ phần hóa.
Cơ cấu lại và nâng cao hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ban hành các quy định về quyền, trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Sắp xếp xử lý tài sản công, tiền sử dụng đất, thu tiền thuê đất, thuê mặt nước gắn với cổ phần hóa.
Và thoái vốn nhà nước trong năm 2018-2019, khẩn trương ban hành các văn bản hướng dẫn các nghị định của Chính phủ.
Trong việc nâng cao hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh và đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Ra soát báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định các nội dung sửa đổi, bổ sung bảo đảm tính khả thi.
Nhằm thúc đẩy tiến trình cổ phần hóa và thoái vốn trong 2020.
Quý vị, việc ban hành các văn bản pháp luật trên thị trường chứng khoán với những cải cách đột phá đã tạo lập được khuôn khổ pháp lý đồng bộ.
Thống nhất, phù hợp với thông lệ quốc tế, đã và sẽ có tác động tích cực tới thị trường chứng khoán, thúc đẩy công ty đại chúng.
Tổ chức kinh doanh chứng khoán nâng cao ý thức cải thiện tình hình quản trị công ty.
Vừa qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã thảo luận về dự thảo luật chứng khoán sửa đổi.
Có thể nói đây là một văn bản pháp luật đã được nhiều thành viên thị trường trông đợi.
Kỷ luật thị trường, tăng thẩm quyền xử phạt của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước với các hành vi như thao túng giá.
Giao dịch nội gián là một trong những nội dung nổi bật của luật chứng khoán sửa đổi lần này.
Bên cạnh những quy định về tăng mức xử phạt từ 5 đến 10 lần khoản thu trái pháp luật với nghiệp vụ kiểm tra thông tin.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước có thể sẽ được cấp thêm nhiều quyền hạn để kiểm tra các giao dịch.
Thậm chí là nghe các cuộc điện thoại giao dịch của các cá nhân có nghi ngờ.

Thời gian tới, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ tiếp tục thu hút dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Thu hút các nhà đầu tư chiến lược nước ngoài như tháo gỡ vướng mắc trong việc tăng tỷ lệ sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài.
Thông qua việc ban hành luật chứng khoán sửa đổi, tăng cường tính công khai, minh bạch hóa trên thị trường chứng khoán.
Đảm bảo quyền bình đẳng trong việc tiếp cận thông tin của nhà đầu tư nước ngoài.
Tiếp tục cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Để tạo điều kiện thuận lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí cho các nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Việc nâng cao kỷ luật và sự minh bạch của thị trường chứng khoán.
Cũng nằm trong mục tiêu chung của thị trường chứng khoán nhằm tiệm cận dần với các tiêu chuẩn quốc tế.
Trong luật sửa đổi lần này đã tập trung vào các chính sách hỗ trợ tốt hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Tránh xung đột và mâu thuẫn với các luật khác.
Hy vọng rằng với những điểm mới trong dự thảo luật chứng khoán sửa đổi hướng tới minh bạch.
Thị trường chứng khoán sẽ thực sự phát huy có hiệu quả nhất vai trò và tiềm năng.
Trong suốt hơn 20 năm hình thành và phát triển.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.